Trong 3 ngày, bắt đầu từ ngày 14 tháng 2 đến ngày 16 tháng 2 năm 2024.
Tức là từ ngày mùng 5 cho đến ngày mùng 7 tháng Giêng năm Giáp Thìn.
Tại xã Tiên Sơn, Ủy ban nhân dân thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã long trọng tổ chức lễ hội.
Tịch Điền Đội Sơn Xuân Giáp Thìn 2024, lễ hội truyền thống xuống đồng cày ruộng đầu năm mới.
Cầu mong một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Theo các tài liệu lịch sử, mùa xuân năm Đinh Hợi, niên hiệu Thiên Phúc thứ bảy.
Tức năm 987, vua Lê Đại Hành về chân núi Đội làm lễ tịch điền, cày ruộng đầu tiên trong lịch sử dân tộc.
Mở ra một trang sử mới cho nền nông nghiệp Việt Nam.
Kể từ đó, lễ hội tịch điền trở thành một mỹ tục được các triều đại về sau thực hiện một cách thành kính, trang trọng.
Buổi lễ đã phục dựng tái hiện cảnh vua Lê Đại Hành xuống ruộng cày do bô lão trong làng thực hiện.
Theo sau là các thiếu nữ đi gieo hạt giống với khát.

Là nhiệt tình và phấn khởi. Còn cái về an ninh của trật tự thì em thấy là rất là an toàn. Các cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ rất là nhiệt tình, nhiệt huyết và bảo vệ lễ hội rất là tốt ạ. Tại buổi lễ, nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ thể thao đặc sắc đã diễn ra như lễ cầu an, hội thi vẽ và trang trí trâu.
Các trò chơi dân gian, biểu diễn nghệ thuật thu hút một lượng lớn du khách và nhân dân địa phương tới dự.
Để lễ hội Tịch Điền Đội Sơn Xuân Giáp Thìn 2024 diễn ra thành công tốt đẹp.
Công an tỉnh Hà Nam đã chủ động xây dựng kế hoạch, triển khai phương án sẵn sàng đảm bảo.
An ninh trật tự, an toàn giao thông và phòng chống cháy nổ cho lễ hội.
Cùng với đó, lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo công an thị xã Duy Tiên tăng cường tuần tra kiểm soát.
Nhằm phát hiện kịp thời các nguy cơ gây mất an ninh trật tự địa bàn.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến các quy định của pháp luật.
Và cảnh báo những phương thức thủ đoạn phạm tội của các đối tượng trong các lễ hội.
Để người dân nâng cao hiểu biết pháp luật và ý thức cảnh giác bảo vệ người và tài sản.
Góp phần để lễ hội diễn ra an ninh an toàn. Để đảm bảo an toàn cho lễ hội thì Công an thị xã Duy Tiên cũng đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo Công an tỉnh, lãnh đạo thị ủy, Ủy ban nhân dân thị xã xây dựng kế hoạch, phân công lực lượng, triển khai cụ thể chi tiết các cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn cho lễ hội. Công an thị xã Duy Tiên cũng đã huy động cán bộ chiến sĩ cùng các cái phương tiện kỹ thuật, bố trí triển khai hơn 10 điểm chốt trong và ngoài.
Thế và triển khai đồng bộ các cái biện pháp nghiệp vụ, chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Các cái hành vi gây phức tạp về an ninh trật tự, phân luồng giao thông cũng như là đảm bảo cái công tác phòng chống cháy nổ.
Với sự chủ động trong thực hiện các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Các điểm diễn ra lễ hội, lực lượng công an Hà Nam đã đảm bảo an ninh an toàn lễ hội.
Để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng các đoàn đại biểu và du khách thập phương.
Góp phần tạo nên thành công của lễ hội tịch điền Đội Sơn Xuân Giáp Thìn 2024 với không khí vui tươi phấn khởi.
Chào đón một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.